Với diện tích là hơn 37.000 ha, nằm trên địa bàn huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vườn quốc gia Bạch Mã được đánh giá là một trong những trung tâm đa dạng sinh học của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và khu vực với nhiều loài động thực vật quý hiếm.
Tuy nhiên thời gian qua thì tại đây tình trạng khai thác lâm sản và săn bắt động vật rừng trái phép đang diễn ra phức tạp.
Nhiều loại thú rừng quý hiếm đứng trước nguy cơ tận diệt từ những chiếc bẫy được giăng tất cả các cánh rừng hay cả khe suối.
Một buổi tuần tra bảo vệ rừng của lực lượng kiểm lâm rừng quốc gia Bạch Mã.
Nhiều chiếc bẫy thú rừng đã được phát hiện, thu giữ.
Ẩn sâu bên trong các hốc đá, khe suối và gốc cây là những chiếc bẫy được cài đặt tinh vi để tận diệt thú rừng.
Từ các đợt điều tra khảo sát đã xác định được hơn 132 loại thú đang sinh trưởng, phát triển tại vườn quốc gia Bạch Mã.
Nhiều loài thú mới được phát hiện theo bầy đàn như vọc trà vá chân nâu, trĩ sao, gà lôi lam màu trắng.
Vượn đen, man Trường Sơn, thỏ nâu đã làm tăng thêm giá trị của các loài động vật đặc hữu, quý hiếm cần được bảo vệ.
Tất cả là trên 120 loài. Đấy, mà đặc biệt có một số loài được đưa vào sách đỏ Việt Nam như là gà lôi la màu trắng, rồi voọc ngũ sắc, trĩ sao.
Còn về chim thì Bạch Mã cũng rất nhiều, trên 350 loài. Đấy. Thì.
Cái bạch mã mình nó phân bố có những cái vùng là phân bố loài này có.
Bố loài khác, bởi vì cái bạch mãng có hai kiểu rừng.
Rừng ở dưới đáy 900 mét là rừng mưa mùa nhiệt đới, mà trên 900 mét trở lên là mưa mùa nhiệt đới.
Cho nên hiện bây giờ bạch mã là xuất hiện voọc chà vá ở khu vực đỉnh rất nhiều.
Là nhờ cái sự quan tâm và bảo vệ của các ban ngành.
Cho nên hôm nay là thấy về các cái loài động vật là khá yên ổn.
Cứ sau mỗi đợt tuần tra, truy quét số tang vật.
Các loại bẫy thú bị lực lượng chức năng của vườn quốc.
Gia Bạch Mã thu giữ tăng lên.
Tình trạng xâm hại tài nguyên rừng, nạn săn bắt động vật hoang dã đang diễn ra nóng bỏng và phức tạp.
Lực lượng kiểm lâm của vườn quốc gia Bạch Mã được biên chế làm 8 trạm, được bố trí xung quanh vườn.
Các cái trạm đó được biên chế như thế và cũng đã giao một số cái diện tích rừng cho các trạm quản lý.
Các trạm đó thường xuyên là bố trí các lực lượng.
Ví dụ như cứ một nhóm đi tuần tra, ví dụ như là tầm 4 đến 5 người mà đi trong vòng 4 đến 5 ngày.
Mà thường xuyên lên rừng như thế.
Ngoài cái việc mà tuần tra kiểm soát phát hiện các cái vụ mà vi phạm vụ săn bắn động vật rừng rồi.
Thì còn ngoài cái nhiệm vụ đó ra, còn cái việc mà tuyên truyền ngăn chặn các cái đối tượng khác vào rừng.
Và nghĩa là chúng tôi là thực hiện hai biện pháp, một là ngăn chặn từ xa và ngăn chặn tận gốc các cái.
Ngăn chặn tận gốc cái hiện tượng mà săn bắn động vật rừng trái phép.
Ngoài những con thú rừng mắc bẫy được lực lượng kiểm lâm phát hiện thả về rừng.
Tuy nhiên, liệu chúng có còn may mắn khi những chiếc bẫy vẫn được lén lút cài đặt ở nhiều nơi thuộc vườn quốc gia Bạch Mã?